Hà Nội được coi là thiên đường của ẩm thực đường phố.
Quanh khu vực phố cổ, đâu đâu cũng thấy thức ăn được bày bán.
Không chỉ có du khách, người dân thủ đô cũng thường có thói quen đi ăn ngoài phố.
Chính vì thế mà ẩm thực đường phố của Hà Nội vô cùng phong phú và hấp dẫn.
Để siết chặt việc kiểm soát thức ăn đường phố.
Mới đây, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 115 nâng mức phạt lên khá cao.
Đối với những hành vi vi phạm trong lĩnh vực an toàn vệ sinh thực phẩm.
Điều này được kỳ vọng sẽ làm cho ý thức của những người bán hàng được nâng cao hơn.
điều này được kỳ vọng sẽ làm cho ý thức của những người bán hàng được nâng cao hơn
Trên thực tế, những hộ kinh doanh cá thể trong khu vực phố cổ nói riêng và thành phố Hà Nội nói chung.
Đều đã được Sở Y tế phối hợp với các cơ quan liên quan tổ chức lớp tập huấn về vệ sinh.
An toàn thực phẩm. Bên cạnh đó, những người bán hàng cũng buộc phải ký cam kết đảm bảo nguồn.
Thực phẩm sạch cũng như sử dụng găng tay, thớt một cách hợp vệ sinh khi chế biến món ăn. Chỉ cần quan sát qua những cái cách phục vụ ở trên đường phố, các bạn có thể thấy ngay rằng cái việc mà sử dụng găng tay hay là sử dụng thớt nó quan trọng như thế nào. Nó giống như là một cái hàng rào vật lý để ngăn cách những cái nó đảm bảo cho cái việc mà không bị lây nhiễm chéo thực phẩm từ cái thực phẩm này sang thực phẩm khác và đảm bảo an toàn cho người người sử dụng. Bản thân.
Tôi là một đầu bếp chuyên nghiệp thì cái yếu tố vệ sinh an toàn thực phẩm luôn đặt lên hàng đầu, đảm bảo vệ sinh cho cá nhân mình cũng như là cái thực khách của mình để đảm bảo rằng là họ luôn luôn được an toàn trong cả cái quá trình mà thưởng thức đồ ăn ở cửa hàng của mình cho đến khi về đến nhà. Theo số liệu thống kê, trên địa bàn thành phố Hà Nội có khoảng gần 27.000 cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Trong đó đa số là cửa hàng ăn uống.
Quầy hàng kinh doanh thức ăn chín và hơn 5 cơ sở thức ăn đường phố.
Cũng theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, 6 tháng đầu năm 2018, cả nước xảy ra 44 vụ ngộ độc thực phẩm.
với trên 1.200 người mắc, 7 trường hợp tử vong. Riêng trong tháng 6 năm 2018, cả nước xảy ra 16 vụ ngộ độc thực phẩm.
làm 284 người mắc, 190 người phải nằm viện và một trường hợp tử vong.
Theo Nghị định 115, mức phạt đối với một số hành vi lên tới hàng triệu đồng.
Mang tính răn đe cao.
Theo các cơ quan chức năng, việc nâng mức hình phạt bằng tiền đối với những chủ cửa hàng không thực hiện đúng quy định.
Sẽ khiến công tác quản lý thức ăn đường phố được kiểm soát chặt chẽ hơn.
Thế nhưng đối với nhiều chuyên gia thì phạt chỉ là hành động cuối cùng chứ không phải là công cụ bền vững.
Tôi nghĩ là việc nâng mức hình phạt lên cao hơn nó cũng là một biện pháp răn đe những cái thói quen mà.
Sử dụng găng tay hay là thớt không đúng tiêu chuẩn, không đúng cái chất lượng mà nhà nước yêu cầu.
Thì đó cũng là một cách, cũng là một biện pháp.
Tuy nhiên là theo tôi thì cái biện pháp tốt nhất là hãy đầu tư vào cái kiến thức cho những chủ nhà hàng.
Cũng như là những người phục vụ, đầu tư cho họ nhiều hơn về kiến thức, trang bị cho họ nhiều hơn.
Những cái bảo hộ lao động để cho họ có được cái tinh thần.
Phục vụ nó tốt hơn, chứ chỉ dựa vào cái hình phạt thì tôi nghĩ là cũng không thực sự hiệu quả.
Vì có thể anh phạt được họ một hai hôm, ngày hôm sau họ lại sẽ quay trở lại với đúng cái tình trạng như vậy.
Cũng chả giải quyết vấn đề gì cả.
Quan trọng nhất là giáo dục cho họ để họ có được cái kiến thức thật là tốt.
Đó mới chính là hành trang để giúp họ đi được quãng đường dài hơn.
Rõ ràng, đối với một thành phố đông dân, đồng thời có lượng khách du lịch nhộn nhịp như Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh.
Thì việc tập huấn.
Cho những hộ cá thể kinh doanh đồ ăn đường phố cần phải có cả một quy trình.
Bên cạnh đó là việc nâng cao ý thức chấp hành luật pháp đối với cả người bán hàng và thực khách.
Qua đó mới kỳ vọng vào việc gìn giữ được nền ẩm thực phong phú, đa dạng và an toàn.